Diễn đàn Công nghiệp 4.0 vượt qua thách thức, nắm bắt cơ hội do Hội Nữ Doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Đã thu hút nhiều diễn giả, chuyên gia trong nước, quốc tế tham gia và cùng phân tích về các giải pháp ứng dụng 4.0 hiệu quả cho doanh nghiệp.
Các diễn giả đã làm nổi bật các giá trị của việc ứng dụng công nghệ 4.0 trong sản xuất kinh doanh.
Cũng như những thay đổi sẽ được tạo ra trong cuộc sống và với người tiêu dùng.
Tuy nhiên, để thay đổi và áp dụng thành công các ứng dụng công nghệ tự động hóa, số hóa, công nghệ chuỗi khối, v.v.
Doanh nghiệp cần phải hiểu đúng về quản trị thời đại 4.0. Công nghệ 4.0 đã đến với cái sân nhà mình và nó không có cái gì là xa lạ, và chúng ta phải bắt buộc phải tiếp cận với nó để mà chúng ta có thể là hoạt động, tiếp tục hoạt động trong một cái môi trường kinh doanh mới.
Có thể từ một doanh nghiệp nhỏ, rất là nhỏ cũng có thể thông qua 4.0 để đi ra biển lớn. Chấp nhận thay đổi để bắt kịp xu thế hoặc bị bỏ lại phía sau.
Đó chính là quyết định của chính người lãnh đạo doanh nghiệp, của nhà đầu tư và của người khởi nghiệp.
Điều quan trọng nữa là doanh nghiệp phải hiểu rằng.
Ứng dụng công nghệ thì cũng cần thay đổi tư duy và phương thức quản lý kinh doanh cho phù hợp thì mới mang lại hiệu quả.
Ứng dụng như thế nào để có thể đi từng bước. Doanh nghiệp lớn thì có thể có nguồn lực khác, cái độ sẵn sàng khác thì đi những bước dài. Doanh nghiệp nhỏ thì có thể phải bắt đầu ngay, bắt đầu nó ngay như thế nào và đi những bước nhỏ như thế nào.
Để nó có thể vừa sức của mình và đồng thời nó thực dụng và nó hiệu quả.
Chúng tôi luôn luôn là những cái doanh nghiệp có liên kết với lại sản xuất, liên kết với cái người nuôi trồng.
Hiện nay là rất hấp dẫn luôn, kể cả những người mà trong cái lĩnh vực sản xuất về nông nghiệp thủy sản.
Cũng ứng dụng luôn cái 4.0 này.
Và khi ứng dụng thì cái điều mà cái.
Cái lợi ích đem lại thì rất là lớn.
Những mô hình ứng dụng thành công được chia sẻ tại diễn đàn đó là trí tuệ nhân tạo.
Robotics tự động hóa, truyền thông số hóa, blockchain, công nghệ khai mở tiềm năng.
Nền tảng quan trọng nhất của doanh nghiệp chính là xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu.
Từ đó phân tích để điều chỉnh, tìm giải pháp khắc phục cho các chi phí sản xuất.
Về giá thành sản phẩm, dịch vụ của mình tốt nhất, đủ năng lực cạnh tranh nhất.